Tối qua 21 tháng 11, trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G20, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo cấp cao các nước.
Đã tham dự phiên thảo luận đầu tiên với chủ đề Vượt qua đại dịch, phục hồi tăng trưởng và việc làm.
Nhằm triển khai mọi biện pháp và nguồn lực cần thiết để bảo vệ mạng sống và sinh kế của người dân.
Phục hồi tăng trưởng kinh tế, tạo việc làm.
Các nhà lãnh đạo đã nhất trí bảo đảm vaccine và thuốc đặc trị COVID-19 được tiếp cận bình đẳng.
Và với chi phí phù hợp, hoan nghênh các ngân hàng phát triển đa phương đã tăng cường hỗ trợ tài chính.
Cho các nước ứng phó dịch COVID-19, cam kết tiếp tục triển khai sáng kiến hoãn, giảm nợ cho các nước.
Đang phát triển trong năm 2021.
Các nhà lãnh đạo nhấn mạnh vai trò của hệ thống thương mại đa phương trong thúc đẩy thương mại toàn cầu.
Và phục hồi kinh tế, khẳng định ủng hộ chính trị, thúc đẩy cải cách cần thiết của WTO.
Tăng cường khả năng chống chịu của các chuỗi cung ứng khu vực và toàn cầu.
Tham gia thảo luận tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Cần tăng cường phối hợp chính sách toàn cầu, cam kết, hành động và đề cao hợp tác đa phương.
Để đẩy lùi dịch covid mười chín, trong đó đánh giá cao những kết quả quan trọng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Của các nước G20, nhất là thúc đẩy phối hợp chính sách vĩ mô trong phục hồi kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ khẳng định Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020 đã cùng các nước ASEAN.
Và đối tác đề cao tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, thực hiện mạnh mẽ các biện pháp.
Ứng phó dịch covid 19, phục hồi kinh tế, duy trì đà hợp tác xây dựng cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chủ động thích ứng trong giai đoạn bình thường mới, triển khai đồng bộ và hài hòa phục hồi kinh tế đi đôi với bảo đảm phòng chống dịch. Về hợp tác y tế, cần có cách tiếp cận bình đẳng và chi phí phù hợp với vaccine và thuốc điều trị COVID-19. Hợp tác xây dựng chuỗi sản xuất cung ứng vaccine, nâng cao năng lực ứng phó với quy mô toàn cầu là hết sức cấp thiết.
Chúng tôi hoan nghênh và mong muốn các nước G20 trước hết là xây dựng thỏa thuận sản xuất vaccine.
Với các đối tác trên toàn cầu thông qua chuyển giao công nghệ cùng với bảo hộ sở hữu trí tuệ, qua đó.
Đẩy nhanh quá trình sản xuất, phân phối vaccine quy mô lớn.
Thứ hai là cần tăng cường chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ kỹ thuật, tài chính cho các nước đang phát triển.
Về kinh tế.
Thủ tướng khẳng định vai trò quan trọng của tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư qua biên giới.
Duy trì các chuỗi cung ứng, nhất là các mặt hàng thiết yếu, thực phẩm, trang thiết bị y tế.
Việt Nam ủng hộ hội nhập, tham gia thương mại đa phương.
Dựa trên luật lệ, tự do, mở, công bằng, minh bạch và bao trùm với WTO là trung tâm.
Chúng tôi mong G20 đóng góp tích cực vào cải cách WTO trên nền tảng vững chắc cho thương mại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân.
Phúc cũng bày tỏ mong muốn G20 tiếp tục phát huy vai trò tiên phong trong hình thành các khung khổ.
Thỏa thuận, quy tắc toàn cầu trong quản trị nền kinh tế số trên cơ sở nguyên tắc.
Tranh thủ tối đa lợi ích của kinh tế số, trong khi vẫn tôn trọng luật pháp quốc tế và quốc gia.